Cảng Hà Nội là một trong những đầu mối giao thông vận chuyển hàng hóa quan trọng của thành phố.
Do đó, lượng xe vận tải trong ngày hoạt động rất lớn.
Và những ngày vừa qua thì các tuyến đường dẫn vào khu vực cảng Hà Nội liên tục rơi vào tình trạng ùn tắc kéo dài.
Bởi lượng xe vận chuyển hàng hóa vào cảng tăng đột biến.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi Hà Nội thực hiện việc nới lỏng giãn cách.
Thực hiện theo chỉ thị số 15 thì tuyến đường dẫn vào cảng Hà Nội luôn trong tình trạng ùn tắc kéo dài.
Bởi lượng xe máy và ô tô vào cảng rất là lớn.
Theo quan sát của chúng tôi thì khung giờ ùn tắc nhất là vào từ 10 giờ sáng cho đến 14 giờ chiều.
Và lực lượng chức năng thì luôn được túc trực tại đây để phân làn phân luồng.
Hướng dẫn các phương tiện di chuyển qua đây một cách thuận tiện nhất.
Lượng phương tiện qua ngã ba nút giao cảng Hà Nội và đường Nguyễn Khoái.
Thường xuyên rơi vào tình trạng ùn ứ xung đột.
Vào khung giờ cao điểm, chính những tài xế, người dân đã chủ động phối hợp với lực lượng chức năng hướng dẫn.
Điều tiết các phương tiện lưu thông qua đây được dễ dàng hơn.
Còn sau khi chỉ thị 16 thì đường thông hề thoáng vắng vẻ, nhưng mà từ hôm nới lỏng.
Chỉ thị 15 thì bắt đầu xe cộ được đi lại thì rất là đông đúc trong cảng này.
Xe cộ nhiều quá thôi, còn trong cảng này thì bến bãi có hạn.
Xe lượng xe vào là quá nhiều.
Thế đâm ra là nó xảy ra ùn tắc này.
Lực lượng chức năng có ra phân làn đường để cho các phương tiện đi lại cho được dễ dàng.
Nhưng mà cũng chưa hết được tắc.
Có hôm thì tự những người lái xe ô tô xuống dẹp đường, hầu như ngày nào cũng tắc.
Nhất là nới lỏng thì lại càng tắc.
Từ 9 giờ đến 3 giờ chiều cũng chưa hết tắc đường.
Theo người dân sinh sống tại đây cho biết, tình trạng ùn tắc tại đây đã diễn ra nhiều năm nay.
Thời điểm hiện tại, các phương tiện lưu thông tại khu vực này phần lớn là xe luồng xanh có mã quét QR.
Được phép hoạt động vận chuyển hàng hóa.
Các chốt kiểm soát, trạm khai báo y tế hiện tại đã tạm dừng hoạt động để tạo thuận lợi cho các phương tiện di chuyển.
Trước thực trạng này, chính quyền địa phương và cảng Hà Nội cần phối hợp để sớm đưa ra các giải pháp cần thiết.
Nhằm đảm bảo thông suốt, giúp các phương tiện vận chuyển hàng hóa được di chuyển thuận tiện.
Góp phần đẩy mạnh phát triển kinh tế, tuy nhiên vẫn đảm bảo công tác phòng chống dịch.